Sáng ngày 22 tháng 5, một con voi nhà đi trên quốc lộ 27, đường Nguyễn Tất Thành, thị trấn Liên Sơn, huyện Lắc.
Thì được anh Y Dream Quan, 30 tuổi, trú ở buôn Bờ Hốc, xã Giang Tao, huyện Lắc, là nài voi dẫn về.
Sau khi anh Idrim ngồi trên lưng voi để cho voi về, khi được một đoạn thì tới lùm cây bên đường.
Khu vực trung tâm dạy nghề huyện Lắc thì bất ngờ con voi quật anh Idrim tử vong.
Đây là con voi nhà thuộc sở hữu của ông Đàng Năng Long, người sở hữu voi nhiều nhất Việt Nam.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, ông đang phối hợp với các lực lượng chức năng xử lý khống chế con voi hung dữ.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành khám nghiệm hiện trường vụ việc.